Bốn đối tượng có hành vi mua bán trái phép 4 bánh heroin tại quốc lộ 70 thuộc tổ 30, phường Lào Cai, thành phố Lào Cai đã bị công an tỉnh Lào Cai bắt giữ.
Vào lúc 18 h 55 phút ngày 27 tháng 4 tại khu vực trên, Công an thành phố Lào Cai đã bắt quả tang 3 đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy gồm Giàng A Dơ, sinh năm 1996, Giàng A Tánh, sinh năm 1984 cùng trú ở huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Giàng Thị Xóa sinh năm 1995, trú ở huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai, thu giữ tại hiện trường 4 bánh heroin, một xe máy, 3 điện thoại di động, 5,5 triệu đồng cùng một số vật chứng có liên quan.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Giàng Tú, sinh năm 1986, trú huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai và vụ việc đang được tiếp tục mở rộng điều tra.